Việt Nam và Liên bang Nga có mối quan hệ hữu nghị truyền thống, được các thế hệ lãnh đạo và nhân dân hai nước dày công vun đắp.
Có nhiều cơ sở để tin rằng mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện của hai nước sẽ ngày càng đi vào thực chất.
Đặc biệt, chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Nga Dmitry Medvedev từ ngày 18 đến ngày 19 tháng 11 sẽ giúp tạo thêm xung lực mới cho mối quan hệ Việt-Nga.
Chủ tịch Hội hữu nghị Nga Việt Buyanov nhận định chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Medvedev tới đây.
Và trước đó là chuyến thăm Nga hồi tháng 9 vừa qua của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng là những sự kiện lớn trong đời sống chính trị hai nước và dấu mốc quan trọng trong quan hệ song phương.
Đặc biệt, chuyến thăm của Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã tạo ra xung lực mới, làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Liên bang Nga và Việt Nam.
Hai bên đã thảo luận tất cả mọi vấn đề trong quan hệ song phương.
Tôi cho rằng chuyến thăm Việt Nam của Thủ tướng Dmitry Medvedev đã tạo ra cú hích quan trọng.
по нашему мнению. Đẩy nhanh tốc độ thực hiện các thỏa thuận đã đạt được trong chuyến thăm Liên bang Nga mới đây của Tổng Bí thư, Chủ tịch nước Nguyễn Phú Trọng. Но вот за этот период мы, конечно, многое упустили.
Đồng thời thảo luận nhiều phương hướng hợp tác mới.
Ngoài những dự án hiện nay, có thể hai bên sẽ thảo luận những dự án lớn khác xứng với quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa Việt Nam và Liên bang Nga.
Chủ tịch Buyanov nêu rõ, Việt Nam đã khẳng định mình là đối tác ngang hàng, tin cậy và giàu tiềm năng của Nga, của Liên minh Kinh tế Á-Âu mà Nga là đầu tàu.
Về hợp tác thương mại, kim ngạch xuất khẩu của Việt Nam sang Nga cao hơn hẳn kim ngạch xuất khẩu của Nga vào Việt Nam.
Các doanh nghiệp Việt Nam cũng đang triển khai nhiều dự án đầu tư lớn tại Nga.
Cộng đồng Việt Nam tại Nga ngày càng lớn mạnh, hòa nhập và hội nhập vững chắc vào đời sống xã hội sở tại.
Nhiều người Việt Nam định cư tại Nga đã được cấp quốc tịch.